Thưa quý vị, năm 2021 được đánh dấu bằng một làn sóng dịch lớn chưa từng thấy tại Việt Nam.
Đã có quá nhiều mất mát, nhưng cũng không thể bỏ quên những cố gắng của toàn dân trong cuộc chiến chống dịch.
Và đặc biệt là những nỗ lực của các y bác sĩ.
Phát biểu tại hội nghị trực tuyến triển khai công tác y tế năm 2022, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Trong quá trình chống dịch 2 năm qua, đã có trên 3.000 y bác sĩ mắc COVID-19, hơn 10 người đã hy sinh khi chống dịch.
Theo ông Long, cùng thời điểm này năm 2021, dịch bùng phát tại Hải Dương và một số tỉnh thành phía Bắc.
Nhiều cán bộ y tế đã phải ăn Tết xa nhà.
Ngành y tế đã điều động nhiều chuyên gia về điều trị, xét nghiệm, truy vết.
Hỗ trợ tại các tỉnh có dịch.
Cao điểm là đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Ngành y tế đã điều động trên 20.000 y bác sĩ từ khắp các tỉnh thành hỗ trợ cho khu vực phía Nam.
Thành lập 11 trung tâm hồi sức cấp cứu bệnh nhân COVID-19, góp phần giảm số ca mắc, ca tử vong tại khu vực này.
Hiện số mắc COVID-19 mới mỗi ngày tại tp hcm chỉ còn trên 200 ca, giảm nhiều chục lần so với thời gian cao điểm.
Số ca.
Tử vong hàng ngày cũng giảm mạnh, chỉ còn trên dưới 10 ca một ngày.
Các tỉnh thành Tây Nam Bộ, Đông Nam Bộ cũng đã và đang chuyển lại thành vùng xanh, vùng an toàn.
Ông Long cũng cho biết, năm 2022, dịch COVID-19 được nhận định là chưa kiểm soát được hoàn toàn.
Thời điểm này, mỗi ngày vẫn có trên 15.000 ca COVID-19 và trên dưới 150 ca tử vong.
Trong số này có nhiều ca cộng đồng, đã ghi nhận ca Omicron cộng đồng.
Trong khi chủng này được nhận định là có tốc độ lây nhiễm gấp.
7 lần so với nhóm chưa tiêm chủng và gấp 3 lần ở nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nhiệm vụ trước mắt và ưu tiên hàng đầu của ngành y tế năm 2022 là tiếp tục tập trung cao nhất.
Cho phòng chống dịch COVID-19, góp phần hiệu quả vào chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Ông Long nói.